Trong khuôn khổ Festival Văn hóa Cồng Chiêng Tây Nguyên năm 2018 tại tỉnh Gia Lai đã diễn ra nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật truyền thống.
Góp phần giới thiệu đến du khách gần xa về những nét văn hóa truyền thống, đồng thời tạo môi trường thuận lợi để giao lưu văn hóa.
Tăng cường thêm sự đoàn kết, giúp đỡ lẫn nhau giữa nhân dân các dân tộc đang sinh sống trên địa bàn Tây Nguyên.
Tại khu vực Bảo tàng tỉnh Gia Lai và Bảo tàng Hồ Chí Minh là nơi thể hiện đôi bàn tay tài hoa khéo léo của gần 150 nghệ nhân.
Đến từ 5 tỉnh trong khu vực như Con Tum, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng và Gia Lai.
Tham gia festival cổng chiêng lần này, mình trình diễn tạc tượng gỗ dân gian.
Đây là nét truyền thống văn hóa trong các lễ bỏ mả của người Jarai nhưng đang dần mất đi.
Là nghệ nhân trẻ, mình mong muốn qua lễ hội sẽ giới thiệu đến mọi người nét văn hóa này.
Trong đời sống của đồng bào dân tộc Tây Nguyên, tượng gỗ, dệt thổ cẩm, đan lát không chỉ tồn tại hàng ngày mà mang đậm bản.
Sắc riêng của mỗi dân tộc.
Rất vui được tham gia để giao lưu học hỏi.
Có những bản sắc văn hóa khác nhau thì mình có thể nhìn và học và làm theo những màu khác.
Để bộ sưu tập của mình càng ngày càng đẹp hơn.
Và giúp ích cho mình khi về nhà thì mình đan thêm hoa văn khác.
Tại quảng trường Đại Đoàn Kết cũng diễn ra buổi triển lãm tranh, ảnh, tư liệu về cuộc đời, sự nghiệp của cố họa sĩ Suman.
Với 150.
một trăm năm mươi tranh ảnh tư liệu
Trong tranh của ông luôn là gam màu gốc, tươi sáng, chân thực về đời sống người dân, phong cảnh của núi rừng Tây Nguyên.
Năm 2012, họa sĩ Suman có các tác phẩm được truy tặng giải thưởng nhà nước.
Triển lãm lần này là dịp để du khách gần xa tìm hiểu thêm về những tác phẩm, tư liệu của một họa sĩ được mệnh danh là cánh chim đầu đàn của mỹ thuật Tây Nguyên.